Quốc hội thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Các đại biểu đánh giá năm 2019 là một năm bứt phá của nền kinh tế đất nước.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới nhiều biến động, các chỉ tiêu đều đạt 12 trên 12, có 5 chỉ tiêu vượt kế hoạch.
Tuy nhiên, cũng theo các đại biểu, bên cạnh những kết quả thì vẫn còn những tồn tại hạn chế trong nhiều lĩnh vực cần được khắc phục.
Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đã hoàn thành, chính thức thông xe và đưa vào khai thác là ngày 2 tháng 9 năm 2000.
Tuy nhiên, sau khi dự án hoàn thành, việc hoàn trả các tuyến đường địa phương bị hư hỏng do phục vụ thi công.
Vẫn chưa được thực hiện hoàn chỉnh, các cái đường gom, đường dân sinh và vẫn chưa được hoàn trả.
Mặc dù.
Bộ Giao thông Vận tải đã làm việc với đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thì có nhiều văn bản hứa hẹn.
Nhưng mà đến nay thì vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Chủ trương xây dựng tuyến giao thông kết nối Lai Châu với cao tốc Nội Bài Lào Cai và tuyến Nghĩa Lộ Yên Bái với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Tại kỳ họp thứ 6, Quốc hội khóa 14 đã thông qua và ban hành nghị quyết số 71 bổ sung danh mục sử dụng vốn ODA.
Trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
2016-2020, Chính phủ đã hoàn thành ký kết hiệp định vay vốn.
Tuy nhiên, cho đến nay, dự án vẫn chưa được bố trí vốn đối ứng đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-20 để thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
Đại biểu Lê Công Nhường cho rằng, chung quanh Nghị định 67 hỗ trợ ngư dân đóng tàu vỏ thép.
Đang tồn tại nhiều vấn đề cần được tháo gỡ để tạo điều kiện cho ngư dân vươn khơi.
Trong quá trình triển khai nghị định đã xảy ra số bất cập và dẫn đến vấn đề lớn hiện nay.
Dư nợ cho vay chuyển sang nợ xấu ngày càng tăng do khách hàng chậm trả nợ do chi phí vận hành sâu sắc.
Dẫn đến không hiệu quả nên ngư dân chậm trả nợ hoặc không trả nợ, tác động lớn đến tình hình tài chính của các ngân hàng tham gia cho vay theo Nghị định 67.
Đến nay, nhiều ngân hàng đã khởi kiện ngư dân vay đóng tàu 67 và số vụ khởi kiện ngày càng tăng.
Và nhiều ngư dân bỗng chốc trắng tay, nợ nần vì tiên phong tham gia đóng tàu 67.
Bức tranh kinh tế xã hội của đất nước tiếp tục được phân tích khi đại biểu Nguyễn Thanh Hải đề cập đến vấn đề quản lý các giao dịch bất động sản.
Nhất là tình trạng lừa đảo bán nhà đất tại các dự án không có thật diễn biến phức tạp.
Điều này đặt ra cho chúng ta nhiều câu hỏi cần được giải đáp, mà nhất là hiệu quả trong phát triển nhà ở cho người lao động có thu nhập thấp.
Và việc giải quyết hài hòa, đúng pháp luật, quyền và lợi ích hợp pháp của các bên, nhà đầu tư, ban quản lý nhà chung cư và người mua nhà.
Đặc biệt là việc thực hiện các kết luận sau khi kiểm tra, giám sát đối với các dự án nhà chung cư.
Mâu thuẫn cơ bản giữa người mua, nhà đầu tư và các diện tích sử dụng chung, các công trình phục vụ công cộng hay như cam kết ban đầu của nhà đầu tư đối với người mua nhà.
Điều này là những vấn đề đã xuất hiện từ lâu, đã có nhiều giải pháp được đưa ra trong thời gian vừa qua.
Nhưng hiệu quả của những giải pháp này thì cần phải đánh giá lại một cách tổng thể để kịp thời điều chỉnh trong thời gian tới.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2015.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.